Cục Hàng không Việt Nam vừa quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các cảng hàng không, sân bay, các cơ sở cung cấp dịch vụ không lưu dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Quyết định áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1 vừa được Cục Hàng không ban hành.
Được áp dụng tại cảng hàng không gồm Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Buôn Ma Thuột, Pleiku, Liên Khương.
Từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5. Còn tại cảng hàng không Điện Biên và cơ sở không lưu.
Tại sân bay này áp dụng từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 12 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam cũng yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kỹ thuật máy bay chủ động phối hợp.
Trao đổi thông tin với cơ quan công an địa phương để kịp thời nắm tình hình, sẵn sàng xử lý tình huống phát sinh.
Bảo đảm liên lạc thông suốt với các cơ quan.
Các đơn vị được yêu cầu nghiêm túc thực hiện các biện pháp kiểm soát an ninh hàng không đã được phê duyệt.
Bảo đảm hoạt động bình thường của trang thiết bị, phương tiện, công cụ hỗ trợ, bảo đảm an ninh hàng không.
Giả soát, chuẩn bị sẵn sàng các phương án ứng phó khẩn nguy cần thiết.
Đối với các hãng hàng không, Cục Hàng không yêu cầu rà soát, duy trì tốt các quy trình thủ tục bảo đảm an ninh hàng không.
Phối hợp chặt chẽ với cảng vụ và lực lượng kiểm soát an ninh hàng không trong việc xử lý các trường hợp vi phạm quy định về an ninh an toàn.